Bản tin dịch COVID-19 sáng ngày hôm nay của Bộ Y tế cho biết có thêm 42 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 5 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Khánh Hòa 4 ca, Tây Ninh 1 ca.
Ca ghi nhận trong nước tại thành phố Hồ Chí Minh 26 ca, Thái Bình 3 ca, Bắc Giang 3 ca, Tây Ninh 2 ca.
Long An 2 ca, Khánh Hòa 1 ca, trong đó 28 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Như vậy, tính đến 6 giờ ngày hôm nay thì Việt Nam có tổng cộng 12.264 ca ghi nhận trong nước.
Và 1.725 ca nhập cảnh. Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 10.694 ca.
Trong đó có 2.910 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 16 tỉnh thành đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới trong cộng đồng.